Tối qua ngày 19 tháng 4, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch phối hợp với các bộ ban ngành địa phương.
Tổ chức chương trình Đêm hội văn hóa dân tộc với chủ đề Âm vang đất Việt.
Đến dự chương trình có đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh nhấn mạnh.
Đối với Việt Nam, 54 dân tộc anh em với giá trị văn hóa truyền thống đặc sắc của dân tộc mình.
Chính là yếu tố cội nguồn, sản sinh, nuôi dưỡng bản sắc văn hóa Việt Nam.
Là biểu hiện cho sức mạnh, sức sống trường tồn của dân tộc trong suốt chiều dài lịch sử.
Dựng nước giữ nước, cũng như trong sự nghiệp xây dựng, phát triển và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Chương trình nghệ thuật Đêm hội văn hóa dân tộc gồm 6 phần với các chủ đề như phách nhịp vùng cao.
Giới thiệu cụm văn hóa một số dân tộc tiêu biểu, đại diện cho cộng đồng các dân tộc thiểu số.
Thuộc khu vực miền núi phía Bắc như dân tộc Thái, Tày, Giao, Hơ Mông, Lô Lô, Khơ Mú.
Câu hò điệu ví gồm những làn điệu văn hóa đặc sắc gắn liền trong cuộc sống lao động.
Âm vang Đại Ngàn thể hiện những phong tục, tập quán thông qua những hoạt động.
Sinh hoạt văn hóa của một số dân tộc đại diện cho các dân tộc thuộc khu vực cao nguyên Nam Trung Bộ.
Tinh hoa đất Việt là phần kết của chương trình, trong đó tổng hợp văn hóa của đại diện tất cả các dân tộc Việt.
Được gắn kết như một đại gia đình các dân tộc Việt Nam.
Trong đó mỗi dân tộc đều được tôn vinh và tỏa sáng trong chính sự khác biệt đa dạng của mình.
Chương trình được đề cao tính sân khấu, thông qua đó giới thiệu quảng bá hình ảnh đất nước Việt Nam.
Với sự đa dạng phong phú trong bản sắc văn hóa, độc đáo của cộng đồng các dân tộc Việt Nam.